Sáng nay, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết, Công an xã Hàm Ninh đã hoàn thành công tác tiếp nhận.
Và tiến hành xử lý hai trường hợp dương tính ma túy, vận chuyển hung khí nguy hiểm từ đất liền ra Phú Quốc.
Qua công tác nắm tình hình lúc 16 h 30 phút ngày 4 tháng 6, Công an thành phố Phú Quốc phối hợp cùng tổ công tác 108.
Công an tỉnh Kiên Giang và trạm kiểm soát biên phòng Bãi Vòng tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô biển kiểm soát.
H 93564 do ông Minh Phụng, sinh năm 1974, thường trú phường Dương Đông, tp Phú Quốc điều khiển.
Chở theo bạn gái Trần Thị Ánh Nga, sinh năm 1985, đăng ký thường trú ở huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Khi cả hai vừa từ thành phố Rạch Giá đi tàu, cập cảng phà Thạnh Thới, ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên người và phương tiện của hai đối tượng có hai dao tự chế.
Một súng dạng bắn pháo, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Test nhanh hai đối tượng, kết quả đều dương tính với chất ma túy.
Được biết Minh Phụng là đối tượng từng có tiền án về tội tàn trữ vũ khí.
Cũng là người trực tiếp đưa súng cho một đối tượng bắn chết hai người trong một vụ án trước đây.